Để bảo vệ vùng xanh của chính mình. Để siết chặt việc thực hiện giãn cách xã hội trong đợt cao điểm từ ngày 23 tháng 8 đến 15 tháng 9.
Bộ Công an đã điều động nhiều lực lượng chi viện tăng cường cho thành phố Hồ Chí Minh.
Nhận diện thủ đoạn tung tin giả về dịch bệnh COVID-19 để cùng nhau thiết lập vùng xanh trên không gian mạng.
Tầm nhìn về không, chính sách đưa Thụy Điển trở thành quốc gia có tỷ lệ người thiệt mạng do tai nạn giao thông thấp nhất thế giới. Bây giờ là 11 giờ, xin kính chào và cảm ơn quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh toàn cảnh của truyền hình Công an Nhân dân hôm nay Chủ nhật ngày 22 tháng 8. Thưa quý vị, ngày hôm qua thì nước ta
để nâng cao hiệu quả điều trị cho f trong cộng đồng
Điểm nóng an ninh trật tự đáng chú ý. Để nâng cao hiệu quả điều trị cho F0 trong cộng đồng, ngành y tế thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu triển khai mô hình trạm y tế lưu động. Mỗi trạm y tế lưu động sẽ chỉ chăm sóc cho từ 50 đến 100 người F0 trên địa bàn. Thành phố dự kiến sẽ lập 400 trạm y tế lưu động để phủ sóng đến nhiều địa bàn có F0 điều trị tại nhà. Với mô hình